Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố Nguyễn Thanh Hải, 36 tuổi.
Trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Theo kết quả điều tra, Hải là quản lý chính tại văn phòng nhà xe Tiến Oanh ở số 134 đường Hai Bà Trưng.
Phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột. Vào đêm ngày 10 tháng 7, Hải cùng hai tài xế khác đi trên chiếc xe ô tô tải.
Của nhà xe Tiến Oanh từ tp hcm về thành phố Buôn Ma Thuột. Đến khoảng 6 giờ ngày 11 tháng 7.
Thì về đến văn phòng của nhà xe ở thành phố Buôn Ma Thuột. Tại đây Hải trốn tránh không đi khai báo y tế.
Không thực hiện các quy định về phòng chống dịch bệnh mà đi đến nhiều nơi tiếp xúc với nhiều người.
6 ngày sau, Hải có các biểu hiện đau mỏi cơ tay, ho sốt nên đã đến bệnh viện thăm khám và cho kết quả.
Dương tính với virus sars cov hai. Tại thời điểm này, Hải vẫn không khai báo trung thực, khiến cho việc.
Truy vết xác định nguồn lây của cơ quan chức năng gặp nhiều khó khăn. Qua quá trình điều tra đến nay.
Công an đã xác định có 10 người ở thành phố Buôn Ma Thuột bị.
Lây nhiễm covid mười chín từ Hải.